Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp tỷ phú Jack Ma, Chủ tịch Tập đoàn Thương mại điện tử Alibaba Trung Quốc.
Bày tỏ vui mừng gặp lại ông Jack Ma, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh và cảm ơn ông dự VEPF và gặp gỡ giới trẻ cộng đồng khởi nghiệp.
Mong muốn thông qua sự kiện này, ông sẽ chia sẻ bài học khởi nghiệp của bản thân, đưa ra những lời khuyên nhằm truyền cảm hứng cho giới trẻ cộng đồng.
Đồng thời chia sẻ kinh nghiệm, thúc đẩy phát triển thương mại điện tử, thúc đẩy thanh toán điện tử tại Trung Quốc.
Và gợi ý quý báu đối với thị trường, doanh nghiệp Việt Nam, cơ quan quản lý cũng như các nhà lập chính sách Việt Nam.
Tỷ phú Jack Ma cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các bạn Việt Nam đón tiếp nồng hậu.
Đây là lần thứ hai đến Việt Nam, cảm nhận Việt Nam phát triển mạnh mẽ, Việt Nam có nhiều người trẻ, tràn đầy sức sống.
Đây là niềm hy vọng to lớn cho Việt Nam.
Việt Nam có tiềm năng lớn phát triển thương mại điện tử.
Và khoa học công nghệ. Chỉ có phát triển khoa học công nghệ, thương mại, điện tử, internet mới phát triển hợp tác, giao lưu thế hệ trẻ.
Ông nhận định Việt Nam hiện nay có môi trường phát triển thuận lợi hơn so với Trung Quốc khởi điểm phát triển thương mại điện tử.
Đồng thời mong muốn hỗ trợ phát triển thương mại điện tử, logistics, giúp đỡ doanh nghiệp Việt Nam phát triển.
Hiện Việt Nam có nhiều cơ hội thực hiện mục tiêu phát triển thương mại điện tử, thanh toán điện tử.
Thủ tướng đánh giá cao ý kiến của ông Jack Ma, nhất là về tiềm năng thương mại điện tử của Việt Nam.
Hoàn ngành sự giúp đỡ của Alibaba đối với Việt Nam.
Mong Alibaba có mặt ở Việt Nam là tín hiệu tốt cho phát triển thương mại điện tử ở Việt Nam.
Thủ tướng giao Bộ Công Thương chủ trì cùng với các đơn vị liên quan tổ chức việc kết nối với Alibaba.
Việt Nam có nhiều phát triển tốt trên nhiều phương diện. Tuy nhiên, việc phát triển thương mại điện tử còn nhiều bất cập.
Nhất là ở vùng sâu vùng xa.
Hy vọng Alibaba có mặt ở Việt Nam sẽ thúc đẩy thương mại điện tử phát triển mạnh mẽ.